Liên quan đến vụ sạt lở tại thôn 1 xã Trà Leng, huyện Nam Trà My.
Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Nam cho biết, ngoài việc tìm kiếm tại hiện trường.
Từ ngày 1 tháng 11 đến nay, lực lượng chức năng đã huy động phương tiện và người.
Để triển khai tích cực tìm kiếm thêm ở trên sông Leng, lòng hồ thủy điện sông Tranh 2.
Và khu vực bãi bồi sông Leng.
Tại khu vực sông Leng và hồ thủy điện Sông Tranh 2, các lực lượng tìm kiếm đã gặp nhiều khó khăn.
Khi cây gỗ đang thành lớp chẳng chịt trên mặt nước.
Hiện khu vực đã có mưa lớn và nước dâng cao, vẩn đục nên việc quan sát bằng mắt thường bị ảnh hưởng.
Bên cạnh công tác tìm kiếm ở hai khu vực trên, các lực lượng còn tổ chức đi tầm soát.
Dọc các bãi bồi ven sông, đồng thời tăng cường trang thiết bị tại hiện trường sạt lở.
Và phong tỏa các lối ra để vừa bảo đảm công tác tìm kiếm vừa an toàn cho lực lượng.
Cũng như người dân địa phương.
Dù nỗ lực như vậy nhưng đến nay vẫn chưa tìm thấy 14 người đang còn mất tích.
Trong vụ sạt lở đất tại đây.